Quý vị thân mến, ngày hôm nay tại miền Trung Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rông về chiều và tối.
Cụ thể tại miền Trung thì mưa đã kéo dài những ngày trước nên quý vị ở vùng núi thì cần đặc biệt đề phòng hiện tượng lũ quét hay là sạt lở đất.
Còn nếu như quý vị ở khu vực đồng bằng thì cần cảnh giác với lốc sét và gió giật mạnh.
Riêng đối với sét thì nếu xuất hiện, quý vị chú ý đứng xa cửa sổ, cửa ra vào, các đồ dùng điện, tránh các chỗ ẩm ướt như là bồn tắm, bể nước hay vòi nước.
Không nên dùng điện thoại trừ trường hợp thật cần thiết.
Còn tại miền Bắc thì nắng mạnh trong cả ngày hôm nay, nhiệt độ tăng cao khiến cho bầu không khí trở nên oi nóng.
Thủ đô Hà Nội và những nơi khác nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Về chiều và tối thì đêm có mưa rông có thể xuất hiện ở một số tỉnh thành.
Vâng ạ, vừa rồi là một số thông tin thời tiết đáng chú ý và nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là các tin tức cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.